hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
1.000 kg nội tạng động vật. Trong khi kiểm tra, đội tuần tra liên ngành đã phát hiện Nguyễn Thị Năm mang theo hai túi du lịch, bên trong có 4 cá thể tê tê trọng lượng 12,3 kg, một cá thể ba ba gai có trọng lượng 3 kg và một thùng cát tông bên trong chứa 27 cá thể rùa đầu to trọng lượng 14,5 kg đang ký gửi trong xe.
Các đối tượng khai nhận số động vật và nội tạng trên đều được chuyển ra Hà Nội để tiêu thụ.